hội nghị hợp tác doanh nghiệp việt nam nhật bản
Tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra hội nghị hợp tác doanh nghiệp Việt Nam Nhật Bản. Tại hội nghị, các doanh nghiệp Việt Nam và Nhật Bản đã có sự trao đổi, đề xuất một số nội dung hợp tác hai bên trong thời gian tới.
Đặc biệt tập trung vào các lĩnh vực du lịch, phát triển dịch vụ vui chơi giải trí chất lượng cao, phát triển du lịch nghỉ dưỡng cao cấp, xây dựng, kinh doanh các dự án suối nước nóng.
Hội nghị là cơ hội để các doanh nghiệp Nhật Bản hiểu hơn nữa về các tiềm năng, thế mạnh của Quảng Ninh, qua đó có thể mở thêm cơ hội xúc tiến đầu tư. Đối với tỉnh Quảng Ninh, việc thu
Các doanh nghiệp Nhật Bản tham gia đầu tư là một chủ trương lớn nhằm phát triển kinh tế xanh theo hướng bền vững của tỉnh.
Ngày 11 tháng 3, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì và trao tặng huy hiệu vì sự nghiệp xây dựng và phát triển tỉnh Quảng Nam.
Cho các đồng chí lãnh đạo, chỉ huy Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã có nhiều đóng góp vào sự nghiệp xây dựng và phát triển tỉnh Quảng Nam từ năm 1997 cho đến nay.
Từ năm 2009 đến nay, lực lượng vũ trang nhân dân tỉnh đã phối hợp quy tập di rời 900 hài cốt liệt sĩ vào nghĩa trang, tặng 204 sổ tiết kiệm tình nghĩa cho đối tượng chính sách.
Với số tiền hơn 240 triệu đồng, hỗ trợ xóa 201 nhà tạm và xây dựng hơn 1.000 nhà đồng đội, nhà tình nghĩa, nhà nghĩa tình, nhà đại đoàn kết cho các đối tượng chính sách và người có công.
Với tổng kinh phí hơn 15 tỷ đồng và nhận phụng dưỡng 27 mẹ Việt Nam anh hùng, đồng thời tham gia xây dựng công trình giao thông, trường học, nhà ở.
Hỗ trợ các hộ nghèo làm kinh tế với kinh phí hơn 100 tỷ đồng.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thiếu tướng Ngô Quý Đức, Phó Tư lệnh Tham mưu trưởng Quân khu 5 đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì cho lực lượng vũ trang nhân dân tỉnh Quảng Nam.
Mới đây, Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức Đại hội Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Tuyên Quang lần thứ nhất, nhiệm kỳ 2019.
Phát biểu tại đại hội, các đại biểu đã tập trung đề cập đến những giải pháp để việc liên kết các doanh nghiệp ngày càng chặt chẽ hơn, các nhiệm vụ giải pháp đáp ứng nguyện vọng của các doanh nghiệp, xây dựng văn hóa doanh nhân, tăng cường hội nhập quốc tế.
Trong thời gian tới, Hiệp hội Doanh nghiệp tỉnh Tuyên Quang sẽ là cầu nối giữa cơ quan nhà nước với doanh nghiệp trong tỉnh.
Nhân dịp này, đại hội đã dành kinh phí 60 triệu đồng để ủng hộ quỹ khuyến học và quỹ bảo trợ trẻ em tỉnh Tuyên Quang.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình vừa phát hiện và bắt giữ một xe ô tô 4 chỗ chạy từ Nam ra Bắc, vận chuyển hàng trăm cây thuốc lá nhập lậu.
Ngày 10 tháng 3, tại km 1001 đường Hồ Chí Minh, đoạn qua xã Hàm Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, tổ tuần tra của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Bình phát hiện xe du lịch biển kiểm soát.

Phường 5, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị điều khiển từ Nam ra Bắc có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện trên xe chở 425 cây thuốc lá Z, 50 cây thuốc lá Hero do nước ngoài sản xuất không có giấy tờ, hóa đơn chứng minh nguồn gốc.
Trị giá lô thuốc lá trên 70 triệu đồng.
Hiện lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đang hoàn tất hồ sơ, chuyển cơ quan chức năng có thẩm quyền để xử lý theo quy định.
Qua công tác tuần tra kiểm soát tại địa bàn, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm đồn biên phòng cửa khẩu cảng Sa Kỳ, tỉnh Quảng Ngãi vừa phát hiện bắt giữ vụ vận chuyển 1.200 bao thuốc lá lậu.
Theo thông tin ban đầu, lực lượng chức năng phát hiện bà Mai Thị Phi, sinh năm 1958, ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi, sử dụng xe máy biển số kiểm soát 76V25204 chở 1.200 bao thuốc lá Z 555 và SC nhập ngoại.
Tại thời điểm kiểm tra, bà Phi không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ số thuốc lá trên. Hiện vụ việc đang được đồn biên phòng cửa khẩu cảng Sa Kỳ tiếp tục điều tra làm rõ.
Ngày 11 tháng 3, các đơn vị chức năng thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã đồng loạt ra quân bảo đảm trật tự đô thị, trật tự công cộng trên địa bàn thành phố Bạc Liêu. Đây được đánh giá là lần ra quân quyết liệt nhất từ trước đến nay, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bạc Liêu.
Tại tuyến đường Trần Phú, phường 7, một trong những tuyến đường trung tâm của thành phố Bạc Liêu, tuyến đường này có rất nhiều cơ sở mua bán, kinh doanh mặt hàng điện thoại di động, shop thời trang, kinh doanh gỗ nội thất, lấn chiếm lòng đường, vỉa hè.
Trong ngày đầu ra quân, chính quyền và lực lượng chức năng thành phố Bạc Liêu chỉ nhắc nhở, vận động và đề nghị người dân đăng ký cam kết không buôn bán lấn chiếm vỉa hè.
Được biết trong nhiều năm qua, thành phố Bạc Liêu, tỉnh Bạc Liêu đã nhiều lần ra quân lập lại trật tự đô thị, thế nhưng tình trạng lấn chiếm vỉa hè, lòng lề đường vẫn tái diễn.
Sau mỗi đợt ra quân thì mọi chuyện lại vẫn như cũ. Việc lập lại trật tự đô thị, vỉa hè được dư luận cũng như người dân đánh giá cao.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc làm này của thành phố Bạc Liêu sẽ giải quyết triệt để tình trạng lấn chiếm vỉa hè thật sự, kết quả bền vững và sẽ kéo dài được bao lâu. Tiếp theo.
Bảo hiểm xã hội quá lớn có thể ảnh hưởng đến khả năng cân đối quỹ bảo hiểm xã hội và phải tính đến giải pháp tăng tuổi nghỉ hưu để bảo đảm an toàn cho quỹ bảo hiểm xã hội.
Trước những thông tin này, mới đây, Cổng Thông tin Điện tử Chính phủ đã tổ chức tọa đàm quản lý quỹ bảo hiểm xã hội để làm rõ những nội dung trên.
Theo Bảo hiểm xã hội Việt Nam, thực tế dự toán kế hoạch chi năm 2015 của Bảo hiểm xã hội Việt Nam được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt chỉ có 6.560 tỷ đồng.
Chứ không phải là 7.007 tỷ đồng như báo cáo của Kiểm toán Nhà nước.
Việc tăng này chủ yếu để phục vụ cho những nhiệm vụ cấp bách và cần thiết của cả hệ thống bảo hiểm xã hội như phát triển đối tượng tham gia các loại hình bảo hiểm, cải cách hành chính và thực hiện giao dịch điện tử.
Hiện Bảo hiểm xã hội đang tiến hành nhiều biện pháp như tăng cường công tác quản lý để quỹ bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế được sử dụng hiệu quả nhất, đúng nhất, minh bạch nhất.
Đặc biệt từ cuối tháng 6 năm hai nghìn.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã chính thức vận hành hệ thống thông tin giám định bảo hiểm y tế, kết nối với trên 99% cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm y tế từ tuyến xã đến trung ương trên phạm vi toàn quốc.
Thưa quý vị, ứng dụng khoa học công nghệ để nâng cao năng suất và sản lượng trong sản xuất nông nghiệp là chủ đề của hội thảo mở màn cho triển lãm Festival Quốc tế Nông nghiệp vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Do Bộ Khoa học và Công nghệ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn phối hợp tổ chức tại thành phố Cần Thơ.
Hội thảo có sự tham dự của gần 200 đại biểu là nông dân, doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực nông nghiệp.
Ngành nông nghiệp đồng bằng sông Cửu Long đã và đang đứng trước những khó khăn thách thức toàn cầu về biến đổi khí hậu và toàn cầu hóa kinh tế, hội nhập quốc tế.
Hiện tượng hạn hán, lũ lụt và xâm nhập mặn diễn ra trong thời gian qua gây trở ngại lớn cho quá trình sản xuất canh tác nông nghiệp, làm giảm năng suất và chất lượng sản phẩm.
Trong khi đó, quá trình toàn cầu hóa nền kinh tế lại đặt ra các yêu cầu khắt khe hơn đối với các mặt hàng nông sản.
Trong bối cảnh trên, ngoài việc tìm các giải pháp nhằm giảm tác động biến đổi khí hậu, đề xuất các chương trình, chính sách tái cơ cấu ngành.
Thì việc ứng dụng khoa học công nghệ được xem là động lực then chốt cho sự phát triển của nền nông nghiệp.
Đối với doanh nghiệp, khi mà ứng dụng khoa học và công nghệ thì chúng ta hiểu rằng là khi doanh nghiệp mà sản xuất.
Thì sẽ đưa ra được những sản phẩm có cái số lượng, có cái chất lượng.
Và đáp ứng được yêu cầu của thị trường, có thể thị trường ở trong nước cũng như thị trường ở nước ngoài.
Và đối với doanh nghiệp, khi áp dụng khoa học và công nghệ thì sẽ tạo ra được một sản phẩm có năng suất.
Có chất lượng và có thể cạnh tranh được với sản phẩm ở trên thế giới.
Tuy nhiên, trong những năm qua, việc ứng dụng khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp cũng gặp không ít những khó khăn.
Trở ngại do thiếu nguồn nhân lực, đầu tư từ ngân sách nhà nước cho phát triển khoa học công nghệ trong nông nghiệp còn hạn chế.
Diện tích sản xuất giảm và manh mún do ảnh hưởng của quá trình đô thị hóa.
Chính vì vậy mà khoa học công nghệ vẫn chưa thực sự phát huy được vai trò là động lực cho sự phát triển ngành nông nghiệp.
Định hướng là chúng ta ứng dụng những công nghệ cao để chúng ta xây dựng cái vùng nông nghiệp công nghệ cao.
Đưa vào sản xuất một số những cái giống cây trồng vật nuôi mà có năng suất cao.
Có khả năng chịu được các cái bệnh, chống lại dịch bệnh rồi là chống lại cái điều kiện biến đổi khí hậu hiện nay.
Hội thảo ứng dụng khoa học và công nghệ.
Để nâng cao năng suất và chất lượng trong sản xuất nông nghiệp lần này.
Có ý nghĩa rất quan trọng, góp phần thúc đẩy ứng dụng khoa học công nghệ trong sản xuất nông nghiệp.
Giúp các cơ quan doanh nghiệp nông dân trong vùng đồng bằng sông Cửu Long có cơ hội tiếp cận.
Trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong việc ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp.
Nhằm nâng cao năng suất chất lượng và khả năng cạnh tranh của các mặt hàng nông sản trong bối cảnh hội nhập quốc tế.
Số bệnh nhi đến khám và điều trị bệnh ho gà tại Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đang gia tăng đột biến.
Thời tiết diễn biến bất thường là nguyên nhân khiến nhiều trẻ nhỏ mắc bệnh về đường hô hấp.
Từ đầu năm 2017 đến nay, tại khoa bệnh nhiệt đới, Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An đã có 42 bệnh nhi nhập viện điều trị bệnh ho gà.
Chỉ trong một tháng trở lại đây đã tiếp nhận điều trị cho 24 trẻ mắc bệnh ho gà.
Điều đáng nói là tỷ lệ bệnh nhi dưới 3 tháng tuổi.
chiếm tới trên 50.
Đây là các đối tượng chưa được tiêm chủng hoặc mới chỉ được tiêm một vaccine phòng bệnh ho gà.
Điều đáng nói là những trường hợp mắc bệnh ho gà điều trị tại khoa đều chưa đến tuổi tiêm phòng.
Trẻ dưới 3 tháng tuổi chiếm 30%, thậm chí có nhiều trẻ mới 20 ngày tuổi cũng đã mắc bệnh ho gà.
Với trẻ từ 2 tháng trở lên thì bố mẹ nên đưa trẻ đi tiêm chủng.
Tiêm vaccine phòng bệnh ho gà, vaccine phối hợp phòng bệnh bạch hầu, ho gà, uốn ván đầy đủ, đúng lịch.
Khi có dấu hiệu mắc bệnh hoặc nghi ngờ mắc bệnh ho gà, trẻ phải nghỉ học, cách ly và đưa trẻ đến cơ sở y tế để được khám và điều trị kịp thời.
Đặc biệt, nâng cao thể trạng của trẻ bằng việc bồi dưỡng, ăn uống đủ dinh dưỡng.
Theo kết quả mẫu xét nghiệm của Cục Thú y, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Tỉnh Cao Bằng vừa phát hiện và tiêu hủy hai ổ dịch tại huyện Trà Lĩnh và phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
Con da cầm bị nhiễm cúm A đã được tiêu hủy.
Theo người dân báo cáo lên Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Cao Bằng.
Các cơ quan chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm để giám định và phát hiện một số mẫu dương tính với virus gia cầm H5N1 và H5N6.
Tính đến hết ngày 10 tháng 3, ổ dịch AH5N6 tại hộ gia đình ông Hoàng Văn Hữu, tổ 2, phường Sông Bằng, thành phố Cao Bằng.
Đã tiêu hủy 193 con gà và chim bồ câu.
Tại huyện Trà Lĩnh cũng phát hiện ổ dịch tại xã Quốc Toản, tiêu hủy 1.825 con gia cầm.
Theo ông Hoàng Minh Đạt.
Tri cục trưởng Tri cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Cao Bằng, số gia cầm trên đã được tiêu hủy hoàn toàn.
và phun thuốc khử trùng tiêu độc chuồng trại tại các ổ dịch và khoanh vùng ổ dịch.
Trong những năm 2016, trong quá trình giám sát chủ động thì hiện nay trên cái đàn gia súc, gia cầm của địa phương vẫn có sự lưu hành cái virus cúm 5H5N6.
Vì vậy cái nguy cơ để lây lan dịch bệnh thì tôi nghĩ rằng là trong thời điểm này là rất cao.
Vì vậy là bà con chúng ta cần phải cảnh giác.
Đặc biệt là những cơ sở cần phải những thông tin về chính xác về dịch bệnh và báo cáo kịp thời khi có những ổ dịch có hiện tượng gia cầm chết hàng loạt xảy ra.
Trước tình hình dịch cúm gia cầm có thể có những diễn biến phức tạp trong thời gian tới.
Người dân cần phải có những biện pháp đề phòng dịch bệnh, tránh dịch bùng phát trên diện rộng và đặc biệt có thể lây lan từ gia cầm sang người.
Thưa quý vị, tự kỷ là một rối loạn suốt đời.
Trong khi nhiều chú ý tập trung vào tỷ lệ trẻ tự kỷ gia tăng, người tự kỷ trưởng thành cũng tăng nhanh.
Nhưng chúng ta chưa sẵn sàng đối phó với những thách thức đặc biệt của cộng đồng này.
Một trong những lĩnh vực đang thiếu trầm trọng là công ăn việc làm cho người tự kỷ.
Theo một số ước tính, tỷ lệ thất nghiệp ở người tự kỷ vượt con số 90.
Vậy cơ hội việc làm cho người tự kỷ ở Việt Nam có là xa vời hay không?
Mời quý vị theo dõi phóng sự sau của phóng viên truyền hình Nhân dân. Bạn có hình dung đây là những bức tranh do người tự kỷ vẽ không? Đây là Nem.
trung quốc đang thể hiện rất rõ rệt khi ông nhận định tỷ lệ sinh của trung quốc đã gia tăng
Đã khẳng định hiệu quả rõ ràng của chính sách khuyến khích sinh con thứ hai và bày tỏ kỳ vọng về tương lai đối với chính sách mới này của Trung Quốc. Ông Wang Peiyan, Thứ trưởng Bộ Y tế và Kế hoạch hóa gia đình Trung Quốc cho biết những hiệu quả của
Chính sách khuyến khích sinh con thứ hai tại Trung Quốc đang thể hiện rất rõ rệt khi ông nhận định tỷ lệ sinh của Trung Quốc đã gia tăng sau quá trình thực thi chính sách mới trong hơn một năm qua. Sau hơn một năm, những thay đổi có thể được tóm tắt trong hai câu.
Chính sách đã bắt đầu cho thấy hiệu quả của nó.
Sự thay đổi trong tỷ lệ sinh đã diễn ra như trong kỳ vọng của chúng tôi.
Tỷ lệ sinh của Trung Quốc đã đạt 17,86 triệu trong năm ngoái.
Tăng 1,3 triệu so với năm 2015 theo số liệu thống kê chính thức.
Chính sách mới được dự đoán sẽ khiến dân số nước này tăng thêm khoảng 17 triệu đứa trẻ.
Đến năm 2020 và thêm 30 triệu lao động trẻ vào năm 2050.
Tuy nhiên, chi phí nuôi dạy trẻ ngày một gia tăng cũng là trở ngại đáng kể.
Cho hiệu quả của chính sách mới này.
Khả năng chi trả đã trở thành một ràng buộc đối với quyết định có con thứ hai.
Của các gia đình Trung Quốc.
Do vậy, chính phủ đang cân nhắc các biện pháp như khen thưởng và trợ cấp.
Nhằm khuyến khích thêm nhiều người có thêm con.
Chính sách hai con của Trung Quốc chính thức có hiệu lực vào ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Cho phép tất cả các cặp vợ chồng có tới hai con.
Sau nhiều thập kỷ, giờ đây nền kinh tế lớn thứ hai thế giới đang phải đối mặt.
Với các hệ lụy của chính sách một con đưa ra vào cuối những năm 1990.
Như giả hóa dân số, cạn kiệt nguồn cung lao động và đặt ra thách thức.
Cho chế độ phúc lợi xã hội.
Các nhà khoa học Peru đã gieo trồng thành công khoai tây trong môi trường.
Giống trên sao.

Có nhiều giá trị dinh dưỡng này trên hành tinh đỏ.
Trong công trình nghiên cứu giữa Trung tâm Khoai tây Quốc tế tại Lima.
Kết hợp với cơ quan hàng không vũ trụ Mỹ NASA, các nhà khoa học cho biết.
Thí nghiệm trồng khoai tây trong môi trường giống trên sao Hỏa được tiến hành.
Từ ngày 14 tháng 2 đến ngày 5 tháng 3 đã bước đầu cho thấy những kết quả khả quan.
Môi trường trong thí nghiệm này tương tự như môi trường sao Hỏa với đất khô và mặn.
Được lấy từ vùng Pampas de la Hora, miền nam Peru.
Dự án khoa học đặc biệt này sẽ kéo dài trong 5 năm.
Các nhà khoa học Peru đã vận chuyển 7 tạ đất và đá từ sa mạc Pampas de la Hoja.
Về phòng thí nghiệm tại Lima để phục vụ nghiên cứu này.
Đất lấy về từ Pampas de la Hora rất giống cấu tạo đất có trên sao Hỏa.
Nhiệt độ tại phòng nghiên cứu của dự án này được giám sát chặt chẽ.
Để tạo môi trường giống trên sao Hỏa nhất có thể thông qua các thiết bị cảm ứng.
Các nhà sinh học đã chọn hơn 100 giống khoai tây các loại.

Các nhà khoa học nhận định việc gieo trồng thành công khoai tây.
Loại củ có nguồn gốc từ vùng núi Andes của Peru.
Trong điều kiện giống sao Hỏa là một bước tiến vô cùng quan trọng trong dự án đầy tham vọng.
Hiện các nhà khoa học đang nghiên cứu về khả năng đưa khoai tây lên trồng thử nghiệm tại sao Hỏa.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.